Tại Campuchia, được sự hỗ trợ hợp tác tích cực từ Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh, sau 5 năm hoạt động.
Số lượng bệnh nhân đến khám chữa và điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy Phnom Penh đã tăng đáng kể.
5 năm qua, các chuyên gia y tế từ Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh đã sang hỗ trợ và chuyển giao 1.898 kỹ thuật.
Bao gồm các chuyên khoa hồi sức cấp cứu, nội khoa, ngoại khoa, sản phụ khoa, cận lâm sàng.
Như chẩn đoán hình ảnh, siêu âm, nội soi và xét nghiệm.
Bệnh viện Chợ Rẫy Phnom Penh hiện có 21 khoa trên phòng với 314 nhân sự.
Trong đó có 60 bác sĩ, 12 dược sĩ, 104 điều dưỡng, 28 kỹ thuật viên và có 3 nữ hộ sinh.
Đến nay đã có hàng trăm các y bác sĩ từ Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Hùng Vương, Bệnh viện Từ Dũ sang làm việc.